Các bộ trưởng năng lượng nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 gồm Pháp, Đức, Italia, Nhật Bản, Mỹ, Anh và Canada đã nhất trí đẩy mạnh các nỗ lực nhằm giảm sự phụ thuộc vào nguồn cung năng lượng của Nga.
Tại cuộc họp trực tuyến, các bộ trưởng G7 cũng chung quan điểm rằng cần phải đa dạng hóa các nguồn năng lượng, trong đó có năng lượng điện hạt nhân.
Theo Bộ trưởng Kinh tế Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản Koichi Hagiuda, các nước thành viên G7 sẽ đưa ra những thay đổi về việc phát triển năng lượng hạt nhân đạt hiệu quả hơn.
Cuộc họp diễn ra trong bối cảnh căng thẳng giữa Nga và Ukraine đã đẩy giá dầu thô lên mức cao nhất trong hơn một thập kỷ qua và gây lo ngại về nguồn cung trên toàn thế giới.